Liên quan tới vụ cháy rừng thông tại núi Nầm, xã Sơn Châu, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi được khống chế vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm qua.
Thì đến 22 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã bùng phát trở lại.
Tuy nhiên, theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được thì vào sáng nay, ngọn lửa đã được khống chế.
Để bảo đảm an toàn cho người và tài sản, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng công an.
Quân sự, dân quân tự vệ cùng người dân di chuyển đồ đạc, tài sản và người ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Mặc dù lực lượng chữa cháy khá đông nhưng do địa hình đồi núi dốc, cháy vào ban đêm.
Nên rất khó khăn trong việc mở đường băng cản lửa, không chế đám cháy.
Đến 3 giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Hiện tại, các lực lượng đang tập trung sẵn sàng phun nước bảo vệ nhà dân.
Và bảo đảm an toàn cho một cây xăng cách đó chỉ khoảng 500 mét.